Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã khám xét và tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai, nay là Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Về hành vi lợi dụng tôn giáo tử thiện để trục lợi của hộ bà Cao Thị Cúc.
Tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Thời gian vừa qua tại tỉnh thất Bồng Lai xảy ra nhiều vụ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An đã có văn bản khẳng định.
Tỉnh thất Bồng Lai không phải là cơ sở tự viện hợp pháp do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó không phải là tu sĩ Phật giáo.
Nơi đây lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi để kêu gọi lòng tốt của mọi người.
Trong và ngoài nước giúp đỡ, trục lợi cá nhân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đặc biệt, nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội cá nhân khác nhau.
Đăng nhiều video với nội dung không đúng sự thật về diễn biến của vụ việc tại đây.
Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm.
Đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, quê tỉnh Gia Lai về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cũng có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1 về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 22 tháng 12, Công an phường 22 quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo.
Về vụ việc cháu bé sinh năm 2013 tử vong tại bệnh viện Vinmec.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã tiến hành điều tra, qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Vào ngày 31 tháng mười hai, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã ra lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái về hành vi ngược đãi hành hạ con.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh xác định quá trình chung sống như vợ chồng, Thái và Trang đã nhiều lần đánh đập bé gái là con ruột của Thái.
Bằng tay, cây và roi. Thái đã nhiều lần chứng kiến Trang đánh đập, hành hạ cháu bé.
Thậm chí là có lần trong lúc Trang hành hạ cháu bé thì Thái cũng chửi mắng và đánh cháu bé.
Trong khoảng thời gian từ 14 h đến 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đã liên tục đánh và đạp.
Khiến cháu bé tử vong. Sau khi cháu bé tử vong, Thái biết Trang có hành vi đánh con mình.
Nên đã xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý.
Theo quy định của pháp luật. Theo Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm, sự việc đau lòng này xuất phát.
Từ nhiều nguyên nhân. Phần sau của chương trình, nhóm phóng viên tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ thông tin chi tiết.
Tới quý vị.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt.
Bị cáo Lương Văn Nhất, chú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, 17 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2002, Lý Thị Oanh và Bùi Bá Lộc chung sống với nhau như vợ chồng.
Tại thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang. Sau thời gian đi làm vào tháng 6 năm 2021.
Lương Văn Nhất là con riêng của anh trở về giúp mẹ và cha dượng mua bán thì giữa Nhất và cha dượng.
Thường xuyên cãi vã xảy ra mâu thuẫn. Đỉnh điểm là đến khoảng 21 giờ ngày 29 tháng 7, Lộc sau khi uống.
Rượu xong thì lớn tiếng chửi Nhất không chịu lo làm ăn và đe dọa đuổi hai mẹ con ra khỏi nhà.
Tức giận, Nhất đã lấy một con dao tự chế rồi gắn cán vào ống tuyếp sắt đâm Lộc tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nhất đã đến công an thị trấn Ba Trúc đầu thú và đến ngày 2 tháng 8, Nhất bị khởi tố điều tra.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Lê Hải Anh ở thị xã Mỹ Hảo, tỉnh Hưng Yên đã bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 1, tại khu vực cầu Trè thuộc thôn Trè, xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với Công an huyện Thuận Thành.
Phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Lê Hải Anh đang mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 500 viên ma túy tổng hợp và có khối lượng hơn 111 gram.
Cùng 72 gram ketamin cùng một số tăng vật liên quan.
Hải Anh là đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Hưng Yên sang Bắc Ninh tiêu thụ.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tp Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ nổ bình ga khiến ba người trong gia đình tử vong thương tâm.
Nguyên nhân của vụ nổ được xác định là do hở bình ga.
Trước đó vào khoảng 21 h 27 phút ngày 3 tháng 1.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội tiếp nhận tin báo tại ngách 79 ngõ 18 Định Công Thượng.
Phường Định Công, quận Hoàng Mai đã xảy ra nổ bình ga gây cháy.
Đến 22 giờ cùng ngày, vụ cháy được dập tắt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện ba thi thể đều là người trong một gia đình.
Quê huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình tử vong.
Sau vụ việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân cẩn trọng trong việc sử dụng điện ga.
Và những nguyên vật liệu dễ cháy, chủ động phòng ngừa không để xảy ra cháy khi sử dụng.
Kinh doanh ga, nhất là trong mùa hanh khô và dịp cuối năm.
Thưa quý vị, ô tô không dán thẻ hoặc là dán thẻ nhưng không đủ điều kiện mà đi vào làn thẻ thu phí tự động ETC.
Có thể bị phạt từ 1 cho đến 2 triệu đồng, tước bằng lái từ 1 cho đến 3 tháng.
Nhưng hầu như là rất nhiều chủ phương tiện không để ý hoặc là biết nên là còn rất nhiều phương tiện vi phạm.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Tuy là làn thu phí không dừng nhưng rất nhiều xe vẫn dừng để nộp phí.
Nhiều phương tiện không biết mình đang vi phạm luật giao thông đường bộ.
Theo quan sát tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ, nơi có lượng phương tiện lưu thông nhiều nhất vào thành phố Hà Nội.
Đã có không ít các loại ô tô không đăng ký thu phí không dừng nhưng vẫn cho xe đi vào làn etc.
Nhiều chủ xe khi bị phạt mới biết mình mắc lỗi.
Em chỉ dẫn trên làn đường thôi.
Thì em cũng không thấy có cái cảnh báo là xe nào.
Tự động với cả xe không tự động là đi các làn khác nhau.
Em cũng không để ý. Đến.
Đến gần thì em mới để ý thì nhưng mà lại không kịp chuyển làn mất ạ.
Hiện nay, ở hầu hết các trạm thu phí đều bố trí làn đường riêng dành cho các phương tiện thanh toán không dừng.
Có biển chỉ dẫn và vạch kẻ riêng.
Đối với trạm Pháp Vân Cầu Rẽ đã có biển báo đặt cách trạm 700 m và chỉ dẫn ngay dưới làn đường từ rất xa.
Tuy nhiên, nhiều tài xế dù chưa đăng ký và dán thẻ ETC nhưng vẫn cố tình hoặc thiếu quan sát nên đã đi vào làn đường này.
Cổ phần BT Pháp Vân Cầu Giẽ đã triển khai 44 làn thu phí tự động trên toàn tuyến.
Về công tác nhận biết các làn thu phí tự động không dừng thì công ty đã tuân thủ theo các quy định của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Nghĩa là cách khoảng trạm khoảng 700 m thì đã có trên cột cần vươn đã chỉ rõ các làn ETC.
Và trên biển của trên đầu trạm thì đã có cái biển chữ đỏ là đây là ghi rõ là làn ETC.
Và dưới mặt bê tông thì bao giờ cũng có cái dòng chữ là kẻ bằng sơn là ETC.
Như vậy về mặt và đồng thời các bên hai bên đều có chỉ hướng dẫn rõ cái làn đi xe.
Như vậy điều kiện để cho các chủ phương tiện có thể nhận biết được đây là các làn TC là tương đối rõ ràng, cụ thể và chi tiết.
Với lỗi vi phạm trên, tài xế sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Ngoài ra còn áp dụng hình thức xử lý bổ sung tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Các tài xế chủ xe cần.
Nhận thức rằng việc mở làn thu phí tự động ETC nhằm giúp cho mọi người lưu thông nhanh chóng, thuận tiện hơn.
Liên quan về vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm theo điều 389 Bộ luật hình sự.
Với vai trò là đơn vị thụ lý vụ án ngay từ ban đầu.
Theo công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, sự việc đau lòng này xuất phát từ.
Nhiều nguyên nhân.
Cũng chưa phải là vợ, chỉ là cặp với nhau để sống chung. Thứ hai nữa là cái sự quan tâm của cha mẹ ông bà đối với bé. Cái thứ ba nữa là cái mối quan hệ giao lưu ở cộng đồng và đặc tính ở khu vực xảy ra hiện trường.
Ở thời điểm xảy ra thì cũng đã hết thực hiện cái việc giãn cách xã hội rồi.
Tuy nhiên cái tính và cái ảnh hưởng của dịch và cái tình trạng dịch hiện nay thì nó vẫn còn.
Cho nên là đa số người dân thì người ta cũng ít có quan tâm nhiều.
Vụ án đang được dư luận quan tâm.
Tuy nhiên, việc người dân lên án hành vi tàn bạo này và thể hiện sự quan tâm cháu bé bằng cách tụ tập đông người ở một số nơi.
Như trong thời gian qua.
Có thể vi phạm pháp luật.
Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Chúng ta phải gióng lên hồi chuông ở một cái địa bàn thành phố như thế.
Vẫn xảy ra những sự kiện đau lòng như thế.
Thì các cái giải pháp về xã hội phòng ngừa, nhất là phải tăng cái nhận thức của người dân.
Trong việc chấp hành pháp luật, trong việc thực hiện các cái quyền lợi, quyền của trẻ em.
Mà chúng ta cũng đã có nhiều cái chuyển biến nhưng vẫn còn.
Đây đó vẫn còn có cái hạn chế.
Cùng với việc ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án tội giết người, điều.
Khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm, điều.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng khởi tố bị can tạm giam Nguyễn Kim Trung Thái.
Để điều tra hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Khởi tố bị can tạm giam đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang để điều tra về hai tội danh là hành hạ người khác và giết người.
Sau khi ra các quyết định liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Ngày 5 tháng 1, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý hai cơ sở kinh doanh hàng hóa nhập khẩu.
Không rõ nguồn gốc, xuất xứ và một cơ sở kinh doanh hàng hóa không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trước đó ngày 3 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Xuân Lộc phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh hàng hóa nhập khẩu tại siêu thị hàng ngoại Simac tại khu phố 4 thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc.
Do ông Vũ Xuân Bắc, 27 tuổi, ngụ thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai làm chủ và cửa hàng bánh kẹo trái cây gạo Five Food thuộc khu phố 4 thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc.
Do ông Phan Tấn Huy, 38 tuổi, ngụ thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai làm chủ.
Qua kiểm tra, hai chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc của một số mặt hàng như sữa bột của trẻ em, dung dịch vệ sinh, đậu phộng, bánh quy, kẹo, hạnh nhân khô bò.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, công an huyện Xuân Lộc tiếp tục kiểm tra tại cơ sở xuất nhập khẩu thực phẩm đông lạnh Hưng Phát Food thuộc khu phố 6 thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc.
Do ông Phạm Ngọc Sơn, 28 tuổi, ngụ thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc làm chủ.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có hành vi vi phạm, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Như người sơ chế chế biến thực phẩm không mang khẩu trang và ủng, một số mặt hàng đã quá hạn sử dụng và không có nhãn tiếng Việt.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang tạm giữ các mặt hàng trên để xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Nhiều địa phương phải thực hiện việc giãn.
Cách xã hội đã làm thay đổi phương thức mua sắm của người dân.
Đối với các bà mẹ bỉm sữa cũng vậy.
Do không có thời gian ra ngoài nên nhiều người đã lựa chọn mua tả bỉm trên các trang mạng.
Và được tiếp cận tới rất nhiều những thương hiệu tả bỉm lạ khác nhau.
Tuy vậy, việc sử dụng và mua các thương hiệu là chưa rõ nguồn gốc xuất xứ, kém chất lượng.
Lại mang đến những tiềm ẩn hệ lụy xấu ngắn dài ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ nhỏ.
Chị Tuyết Nhung, ngụ tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Từ các nhóm mẹ bỉm sữa, chị biết đến và tìm hiểu để mua tã bỉm được quảng cáo là.
Điểm nội địa Trung Quốc.
Mặc dù giá rẻ hơn so với những loại biển được bán tại các cửa hàng lớn, siêu thị.
Nhưng chị ngập ngừng không dám mua.
Tôi nhắn tin hỏi về nguồn gốc xuất xứ của các loại bỉm.
Thì nhân viên người ta tư vấn không có thích đáng.
Chỉ quảng cáo là loại này tốt, nội địa Trung Quốc thì giá rẻ rồi nhiều ưu việt này kia.
Nhưng tới lúc thì tôi lại lo.
Về cái tính an toàn của nó nên đã quyết định không có mua.
Với từ khóa tả trẻ em, điểm nội địa Trung Quốc.
Thì mạng xã hội xuất hiện hàng loạt các hội nhóm bán hàng online tại Việt Nam.
Quảng cáo các thương hiệu như Surprise, Mizuku, Nanu, Yijing, Ubest, Susai.
Người bán rao với những lời chào hàng rất phi thực tế.
Đây là hàng nội địa cao cấp, có giá bán chỉ bằng phân nửa.
Nhưng công dụng lại vượt trội như hàng từ các thương hiệu lớn.
Liên quan đến việc kinh doanh tả điểm không rõ nguồn gốc.
Lực lượng cảnh sát kinh tế, quản lý thị trường tại nhiều tỉnh thành.
Đã phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm.
Thì tôi thấy quảng cáo là hàng nội địa của Trung Quốc mà giá rẻ.
Chất lượng cao để mua về cho con xài để tiết kiệm chi phí.
Nhưng mà vì hai đứa một tháng thì cũng tốn khoảng tầm 2-3 triệu tiền bỉm rồi đấy.
Nhưng mà nếu mà hàng nội địa Trung Quốc thì tôi cũng muốn dùng thử.
Nhưng mà tìm hiểu thì không phải như vậy.
Vì nhiều loài là thực ra đó là hàng gia công, hàng nội địa và chỉ là hàng gia công thôi.
Họ quảng cáo thì đánh lừa người tiêu dùng nên cũng không dám mua.
Trước đây là tôi mua hàng trôi nổi trên thị trường ấy.
Tại vì tôi thấy rẻ nên mua.
Thì nhưng mà con xài thì cảm thấy khó chịu, bị phỏng da phía dưới ấy.
Em cũng có biết đến một số cái loại tải bỉm nội địa Trung Quốc.
Trong đó là có những sản phẩm là OEM.
Có nghĩa là họ là những cái nhà máy đặt tại Trung Quốc.
Nhưng mà họ lại sản xuất cho một số cái doanh nghiệp khác.
Và họ nói là cái hàng nội địa Trung Quốc.
Thì khi mà tìm hiểu về tả thì mình cũng nên tìm hiểu về cái xuất xứ.
Cũng như là cái thị trường của Trung Quốc có thực sự là họ sử dụng những cái đó hay không.
Và nó ảnh hưởng da của bé nó như thế nào rồi.
Ngoài ra là nên tham gia các hội nhóm.
Trên Facebook á.
Họ có những cái nhóm mà chuyên về hội review tả bỉm.
Như vậy, nhiều người vì hám lợi đã nhập khẩu tả bỉm trẻ em kém chất lượng.
Bằng những lời quảng cáo có cánh để đánh lừa những bà mẹ bỉm sữa.
Việc sử dụng tả lậu, bỉm giả sẽ gây mất niềm tin của người tiêu dùng.
Và nguy hiểm hơn là những tác hại đến sức khỏe của trẻ nhỏ.
Nếu như mà các em bé sử dụng những cái tã bỉm mà không có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thì có những cái vấn đề bé có thể gặp phải.
Có thể kể đến ví dụ như là viêm da tiếp xúc dị ứng.
Thì do bé dị ứng với những cái chất mà ở trên tã.
Thì khi bé bị tình trạng viêm da tiếp xúc dị ứng này.
Bé sẽ có các biểu hiện, ví dụ như là da bé sẽ bị mẩn đỏ.
Và đặc biệt sẽ rất là ngứa.
Ở trên nền da có thể xuất hiện những cái mụn nước, bóng nước.
Và thậm chí có những cái vết nứt đau.
Thì những cái trường hợp hăm tã sẽ không có quá nghiêm trọng.
Nhưng mà nếu như chúng ta không có điều trị đúng cách.
Thì bé có thể có những cái triệu chứng ví dụ như nhiễm trùng.
Hay nhiễm nấm kèm theo thì sẽ rất là nguy hiểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an thành phố và quản lý thị trường.
Đang mở những đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp cuối năm.
Trong đó có những chuyên đề trọng tâm về xử lý hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Xâm nhập từ biên giới vào thị trường nội địa.
Mới đây nhất, Công an quận 12 phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Đã phát hiện ba kho hàng chứa hàng chục ngàn sản phẩm mỹ phẩm.
Sữa, đồ gia dụng không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Đoàn Thị Kim Thanh, chú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, do làm ăn thua lỗ, đầu năm 2020, Thanh đến vay tiền.
Của một người phụ nữ trên địa bàn với lãi suất 6% một tháng.
Để tạo niềm tin và thuận lợi cho việc vay tiền, Thanh đã lên mạng internet đặt hàng một thanh niên không rõ lai lịch.
Làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên Thanh tại khu dân cư Làng Cá.
Để khiến cho người phụ nữ này tin tưởng và cho vay hơn 400 triệu đồng.
Sau đó Thanh tiếp tục đặt làm 7 sổ đỏ khác để đi vay tiền nhiều người.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thanh đã thực hiện lừa đảo chiếm đoạt số tiền 1 tỷ 390 triệu đồng của các bị hại.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Ba đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Mạnh Cường, Trần Cao Phương, Võ Quốc Bảo cùng chú tại thành phố Nha Trang.
Từ năm 2017 đến nay.
Nguyễn Mạnh Cường cùng đồng bọn tổ chức cho 839 người vay bằng hình thức cho vay tiền đứng và cho vay tiền góp với tổng số tiền giao dịch hơn 20 tỷ đồng.
Lãi suất mà Cường và các đối tượng thu của người vay là từ hơn 119% đến 360% một năm, qua đó thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Sáng nay ngày 5 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển.
500 kg nầm lợn đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2021, tại khu vực đường Lê Quảng Ba, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tổ công tác phát hiện một lô hàng đang tập kết có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện có 10 bao tải chứa nầm lợn đông lạnh, tổng trọng lượng 500 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc. Từ ngày 4.
Tháng 1 năm 2022 đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 tạm dừng đưa hàng hóa, đặc biệt là hàng đang ùn ứ lớn tại cửa khẩu như là hoa quả tươi, tinh bột sắn, ván bóc lên các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Đây là nội dung trong văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa đưa ra vào sáng nay.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa phát đi thông báo đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Phối hợp chỉ đạo khuyến cáo tạm dừng đưa hàng hóa lên cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu.
Tính đến sáng nay ngày 5 tháng 1 năm 2022, tổng lượng xe tồn tại các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn là khoảng 2.400 xe.
Các xe ô tô chở thanh long đã quay đầu tìm nguồn thu tiêu thụ tại nội địa.
Và ngay tại thủ đô Hà Nội trong những ngày này.
Có rất nhiều xe bán với giá rẻ và được người dân ủng hộ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những tấm băng rôn kiểu như thế này xuất hiện nhiều trên tuyến phố Hà Nội những ngày này.
Có đi ghé qua đây thì mua ủng hộ cho người dân miền trong.
Rẻ so với ngày thường là mấy chục nghìn.
Cái này thì tôi thấy là ở cái mức nó rẻ nhất.
Bán lẻ là 7.000 một cân, nếu bán cả hộp thì là thành.
Tại nhiều điểm từ nội thành đến ngoại thành Hà Nội, ai cũng thấy cảnh giải cứu như thế này.
Một kg thanh long bán lẻ bình thường có giá giao động từ 20 đến 25 ngàn đồng.
Thì nay chỉ có giá 5 thậm chí 3 một kg loại hai.
Hàng Thanh Long là hàng đẹp của Trung Quốc.
Rất là hoàn chỉnh luôn.
Ăn là rất là ngon luôn.
Bây giờ là.
Nói chung ra là do sự cố này là nó mới rỉ cái này.
Bây giờ mình bán cái giá chúng qua là cũng nhờ.
Bà con ủng hộ kiếm dầu.
Thực tế là nếu mà không qua cửa khẩu không đóng.
Thì cửa khẩu Thăng Long mình ăn không bao giờ nổi.
Ra mình ăn không nổi tiền đâu.
Nên là bây giờ cũng cố gắng ráng bán rồi kiếm cái tiền tổn về giúp đỡ cho bà con.
Là cũng kiểu người chia sẻ ra một chút để kiếm tiền tổng mình về, tiền dầu mình về thôi.
Không chỉ thanh long, trong những ngày qua, người dân đang phải hỗ trợ giải cứu mít, dưa hấu.
Từ việc giải cứu diễn ra hàng năm như thế này.
Bài toán về quy hoạch vùng nguyên liệu, việc tính toán đầu ra ổn định luôn là vấn đề cấp thiết.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức về kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Sau gần 2 tháng đề xuất được đón khách du lịch quốc tế trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định là hai địa phương tiếp theo được chính phủ đồng ý giao chủ động triển khai thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Xuất khẩu thủy sản năm 2021 về đích.
Với kết quả ước tính gần 9 tỷ usd.
Có thể được coi là kỳ tích trong bối cảnh hết sức khó khăn do ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Trong đó, xuất khẩu tôm đóng góp hơn 3,8 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 45% tổng kim ngạch thủy sản xuất khẩu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Từ ngày bốn tháng 1 sẽ mở bán các tàu khu đoạn từ ga Sài Gòn đi các tỉnh.
Và ngược lại, dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Cùng chung xu hướng với giá vàng thế giới.
Sáng ngày 5 tháng 1, giá vàng trong nước tăng 50.000 đồng một lượng so với chốt phiên hôm qua.
Sâm Ngọc Linh được xem là thần dược quý hiếm và tốt cho sức khỏe.
Vốn sinh trưởng tự nhiên ở khu vực núi Ngọc Linh.
Thuộc địa bàn tỉnh Con Tum và Quảng Nam.
Do là thảo dược quý nên được rất nhiều người tiêu dùng tìm mua.
Và trong những năm gần đây, mặt hàng này luôn trong vòng vây của các loại sâm khác trà trộn.
Đánh lừa người tiêu dùng.
Được biết đến là một loại sâm quý.
Không chỉ có giá trị cao về mặt dinh dưỡng mà còn có giá trị về mặt kinh tế.
Do vậy, sâm Ngọc Linh cũng được nhiều địa phương nhân giống, trồng thâm canh.
Tuy nhiên, theo giới chuyên gia nghiên cứu về sâm Ngọc Linh.
Thì hiện nay sâm Ngọc Linh thật chỉ được trồng tại huyện Tumorong, tỉnh Con Tum.
Và Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Qua quá trình là bởi vì cũng nghiên cứu kỹ.
Thì tôi nhận thấy là tôi khẳng định luôn.
Sâm Ngọc Linh đang bán trên thị trường là sâm Ngọc Linh giả.
Với cái số lượng như thế, cái tỷ lệ như thế thì gần như là.
Vô cùng ít và vô cùng hiếm sâm Ngọc Linh thật trên thị trường.
Sâm Ngọc Linh rất khó trồng.
Và thời gian để sâm đạt chất lượng có hoạt tính lại rất lâu.
Cụ thể là phải mất trên 6 năm.
Và thường được bán với giá từ vài chục triệu cho tới hàng tỷ đồng một kg.
Tùy thuộc vào độ tuổi của sâm.
Chính vì lợi nhuận cao.
Nên các đối tượng cũng thường trộn lẫn các loại sâm khác của Việt Nam.
Để đánh lừa người tiêu dùng, trục lợi.
Về mặt hình thức.
Thì nó giống như củ sâm Ngọc Linh mình.
Vì vậy là các đối tượng.
Những người buôn bán.
Lạm dụng đó, lợi dụng đó.
Để mà có những hình thức trục lợi về kinh tế.
Có khả năng là bị lừa đảo.
Sắp tới thì huyện Nam Trà My sẽ.
Sẽ trang bị cái hệ thống kiểm định thật giả sâm Ngọc Linh.
Rồi tiếp đến là vấn đề gắn tem cho sản phẩm sâm củ Ngọc Linh.
Đó là một số cái giải pháp căn cơ để mà bảo vệ được cái thương hiệu sâm Ngọc Linh.
Việc giả thương hiệu sâm Ngọc Linh.
Không chỉ ảnh hưởng lớn tới sức khỏe, tiền bạc của người tiêu dùng.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng, uy tín của sản phẩm sâm Ngọc Linh.
Vì vậy, người tiêu dùng cần sáng suốt.
Lựa chọn những sản phẩm đã được cơ quan nhà nước cấp phép sản xuất và tiêu thụ trên thị trường.
Thấy được những giá trị mà sâm Ngọc Linh đã mang lại. Và để tránh tiền mất tật mang cũng như rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo thì trong phần tiếp theo của phóng sự, chúng tôi xin mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin để có thể nhận diện được đâu là sâm thật và đâu là sâm giả. Theo các chuyên gia cho biết.
Sâm Ngọc Linh tự nhiên có nhiều mắt.
Các mắt sâu lõm vào thân và xếp so le nhau.
Dùng dao cắt thân thành từng lát mỏng và quan sát bên trong.
Thì thấy phần củ có màu vàng nhạt, còn phần thân hơi tím.
Khi đưa lên miệng nếm có vị đắng, dư vị về sau thì ngọt.
Ngoài ra, vỏ sâm Ngọc Linh rất mỏng và nhẵn.
Nếu rửa sạch thì sẽ thấy có màu nâu vàng hoặc xanh xám.
Phân biệt bằng mắt thường rất là khó, còn phân biệt bằng vị đấy thì sâm dòng.
Các cái dòng sâm mà ngoài Ngọc Linh đấy thì nó tức là phần ở Lai Châu và Kim Bình Trung Quốc ấy.
Thì khi mà mình ăn thì nó có hơi có bị sốc sốc một tí, tức là sau đó nó đắng rồi nó ngọt.
Còn sâm Ngọc Linh thì nó không có cái vị sốc đấy.
Nhưng mà nếu mà chúng ta căn cứ vào vị thì chúng ta sẽ lại bị lừa.
Bởi vì sâm ở Lào, sâm ở dãy núi bên Lào.
Và cả Nam Lào, Bắc Lào thì nó lại cũng không có bị sốc.
Vị nó lại rất giống sâm Ngọc Linh và hình thức nó cũng rất là giống. Cho nên là.
Căn cứ vào mắt thường bằng kinh nghiệm thì gần như là chúng ta không phân biệt được.
Để phân biệt được sâm Ngọc Linh là thật hay giả.
Phương pháp thông thường là test saponin có trong củ mẫu.
Thế nhưng phương pháp này cũng không giải quyết triệt để được câu chuyện thật giả.
Vì saponin cũng có trong nhiều loại sâm khác nhau.
Nếu mà chúng ta tin giấy xét nghiệm đấy thì ngay cả củ sâm công nghiệp.
Như củ cải ở bên Trung Quốc thì cũng là sâm Ngọc Linh hết.
Và nếu mà về định lượng đấy thì nó lại hơi buồn cười một chút.
Nếu mà định lượng tức là định lượng trong cái hàm lượng saponin.
Trong cái củ sâm để xem nó có đạt hay không đấy.
Thì nó lại diễn ra một câu chuyện, bởi vì tôi nghiên cứu rất nhiều.
Khi mà tôi định lượng sâm Trung Quốc thì hàm lượng nó thấp.
Và nó không đều có chất rất cao, chất rất thấp.
Nhưng mà cái sâm Lai Châu thì cái hàm lượng saponin.
Nó lại còn cao gấp đôi, gấp ba lần ở trong Ngọc Linh.
Để bảo vệ giá trị, thương hiệu sâm Ngọc Linh và quyền lợi người tiêu dùng.
Trong thời gian tới, đề nghị Viện Dược liệu đầu tư phương tiện máy móc.
Hướng tới xét nghiệm DNA để xác định cây sâm Ngọc Linh thật giả.
Và người tiêu dùng chỉ nên mua sâm Ngọc Linh tại những nơi uy tín, đảm bảo chất lượng.
Để tránh tiếp tay cho xâm tặc, lợi dụng, lừa đảo.
Tết Nhâm Dần 2022 đang cận kề, dự báo sức mua năm nay sẽ không được sôi động như trước.
Tuy nhiên thì việc bảo đảm nguồn hàng và bình ổn giá cả thị trường.
Là vấn đề trọng tâm được các bộ ngành và các địa phương doanh nghiệp chủ động triển khai.

Hàng thiết yếu phục vụ Tết năm nay đã được trưng bày ngay ngắn tại siêu thị này.
Cũng như nhiều siêu thị khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hàng thiết yếu như lương thực, gạo, đường, muối, cái thực phẩm lương thực.
Đơn vị có dự trữ tăng trưởng so với Tết năm 2021 là khoảng từ 10.
Riêng một số nhóm hàng mà bánh kẹo, trà, mứt.
Thì nhằm cho cái phục vụ Tết một cách tốt nhất thì đơn vị đã dự trữ những nhóm mặt hàng này tồn kho tăng 30% so với Tết năm ngoái.
Năm nay người dân có xu hướng tiết kiệm chi tiêu hơn.
Tết là thời điểm sức mua tăng cao, nhưng nhìn chung mặt hàng tiêu thụ các loại hàng hóa.
Kể cả lương thực, thực phẩm đều giảm hơn 25% so với các năm chưa có dịch bệnh.
Ra thì cũng nên mua những cái đồ mà thiết yếu cho gia đình thôi.
Ví dụ như là lương thực, thực phẩm, đồ ăn, có những cái mà nó thực sự không cần thiết thì cũng hạn chế.
Bởi vì thu nhập trong mùa dịch bệnh này nó cũng hạn chế khó khăn.
Theo các chuyên gia, sức mua trong tháng cuối năm nay sẽ không tăng cao so với cùng kỳ năm trước.
Bởi nhiều yếu tố tác động đến thị trường.
Về cái mặt tiêu dùng trong cái dịp Tết Nguyên đán này.
Thì chúng tôi cũng hy vọng rằng nó sẽ có.
Có cái mức tăng trưởng tốt hơn.
Tất nhiên nó không thể phục hồi như những cái năm 19, 18, 19, phải không ạ?
Nhưng chúng ta cũng hy vọng rằng nó sẽ tạo ra cái sức hút tăng trưởng dương.
Để từ đó tạo cái đà cho cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để góp phần ổn định thị trường các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu trong dịp cuối năm.
Cần theo dõi bám sát tình hình giá cả hàng hóa tại các địa phương.
Nhằm kịp thời ứng phó trong trường hợp có biến động.